Ngày 26 tháng 10 tại tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập chi bộ Đông Dương Cộng sản Đảng.
Và ngày truyền thống ngành cao su Việt Nam.
Dự lễ có các đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Nguyễn Minh Chiết.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, đồng chí Trương Vĩnh Trọng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh lịch sử hình thành và phát triển của ngành cao su Việt Nam.
Gắn liền với phong trào đấu tranh cách mạng của công nhân cao su đồn điền Phú Riềng của chi bộ Đông Dương Cộng sản Đảng.
Hơn một thế kỷ, ngành cao su đã phát triển rộng khắp cả nước sang Lào, Campuchia.
Năm 2018, xuất khẩu mặt hàng cao su thiên nhiên đạt trị giá 2,1 tỷ đô la.
Nhờ đó tạo được hiệu quả kinh tế, góp phần ổn định xã hội.
Góp phần củng cố và thắt chặt mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa ba nước Đông Dương.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng đề nghị Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Cần đầu tư mạnh vào nghiên cứu khoa học để nâng cao giá trị trong chuỗi giá trị sản phẩm.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất cho Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và Công đoàn Cao su Việt Nam.